Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Có giao dịch với số tiền khoảng 100 tỷ đồng, bắt tạm giam 4 đối tượng có liên quan.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Tùng Lâm, An Văn Hạnh, Vi Ngọc Trường và Phạm Thanh Tuyền đều trú tại thành phố Lạng Sơn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Tùng Lâm đã lấy tài khoản cá độ bóng đá từ nước ngoài qua mạng Internet.
Sau đó chia nhỏ tài khoản cho các chân rết và những người này tiếp tục chia nhỏ tài khoản cho các con bạc khác trong và ngoài tỉnh để cá cược.
Cơ quan điều tra xác định các đối tượng đã lập 11 tài khoản cá độ bóng đá liên tỉnh trên mạng với số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Khám xét nhà của các đối tượng thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, như vậy là trái bóng World Cup đã lăn và bữa tiệc thể thao tràn ngập trong một tháng tới.
Sẽ hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân trên toàn thế giới một cảm xúc vô cùng tuyệt vời.
Tuy nhiên thì tình trạng vi phạm bản quyền phát lậu các trận bóng đá World Cup 2022 đang trở thành vấn đề nhức nhối.
Không chỉ ảnh hưởng tới các nhà đài mà còn tiềm tàng những hệ lụy khác.
Nhất là khi tại các website này thì luôn chứa những hình ảnh quảng cáo cá độ bóng đá, dẫn dụ người dân vào cơn lốc đỏ đen.
Những hành vi này sẽ bị xử lý như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Không khó để tìm thấy những trang mạng không hề có bản quyền vẫn ngang nhiên truyền hình trực tiếp các trận đấu bóng đá.
Thậm chí, một số trang thông tin điện tử còn tiếp tay cho các web lậu bằng việc dẫn đường link trực tiếp bóng đá vào trong bài viết để câu view.
Nguy hiểm hơn, những quảng cáo mời gọi cá độ bóng đá dưới dạng pop-up hiện ra, yêu cầu người dùng click vào nếu muốn xem tiếp.
Tôi thấy là nhiều trang web phát lậu bóng đá đã nổi lên rất nhiều.
Trong thời gian gần đây, đặc biệt là dịp World Cup. Và đương nhiên là chất lượng hình ảnh, âm thanh và đường truyền không thể tốt bằng những kênh truyền hình chính thống.
Việc mà những cái quảng cáo cá độ bóng đá tràn lan trên mạng như thế thì nó sẽ lôi kéo nhiều người ham mê đỏ đen tham gia vào cái việc cá độ này, dẫn đến tình trạng là nhiều gia đình táng ra bại sản, nhất là sau kỳ World Cup này.
Cách đây 4 năm, chỉ trong 3 ngày kể từ World Cup 2018 khai mạc, Đài truyền hình Việt Nam đã phát hiện.
Hơn 700 trường hợp vi phạm bản quyền trên internet.
Nếu tình trạng chiếu lậu các trận đấu tại World Cup 2022 còn tiếp diễn, không chỉ khiến doanh thu đơn vị đã mua bản quyền bị sụt giảm, mà còn có thể dẫn tới khả năng bị cắt sóng trong tương lai. Thì hiện nay thì tùy.
Mô tùy trên mức độ thì sẽ chia ra hai loại chế tài xử lý. Một đó là liên quan đến xử lý hành chính. Đấy, hai là liên quan đến xử lý hình sự. Nhẹ thì có thể phạt từ 30 triệu đồng đến 300 triệu đồng hoặc là cải tạo không giam giữ cho đến từ 6 tháng đến 3 năm. Còn nặng thì có thể phạt lên đến 1 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, việc phát tán hay quảng cáo những trang mạng cá độ bóng đá này cũng được cho là hành vi vi phạm pháp luật tại khoản 2, điều 33, Nghị định 38 2021 NDCP.
Bên cạnh mức phạt tiền, người vi phạm còn phải tháo gỡ, xóa quảng cáo hoặc thu hồi sản phẩm dịch vụ này.
đây là những hành vi vi phạm pháp luật
Hành vi vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật và đề nghị người dân cũng tích cực tham gia phối hợp với các cơ quan.
Đặc biệt là công an để mà phát hiện và tố giác tội phạm, phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Đặc biệt trong mùa World Cup 2022 đang diễn ra, Bộ Công an đề nghị mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá. Phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Quan tâm quản lý, giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác.
Tránh xa cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Trường hợp phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn liên quan đến cá độ bóng đá.
Cần kịp thời báo tin tố giác với cơ quan công an gần nhất hoặc qua đường dây nóng của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Để có biện pháp điều tra xử lý, góp phần làm lành mạnh môi trường xã hội.
Đồn biên phòng Đắc Lao, Bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Nông vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép số lượng lớn pháo hoa nổ.
Khi đang tổ chức tuần tra kiểm soát tại khu vực cột mốc 48 trên 25.
Thuộc thôn Đức Kim, xã Đắc Lao, huyện Đắc My, tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép hàng cấm.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ tang vật phương tiện gồm 14 thùng các tông.
Bên trong mỗi thùng có chứa 18 hộp giấy nhiều màu sắc với tổng trọng lượng là hơn 400 kg.
Một xe càng, một điện thoại di động và 4 triệu đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai tên là Nguyễn Hữu Ngọc, sinh năm 1977.
Có hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Đoài, xã Đức Minh, huyện Đức My, tỉnh Đắk Nông.
Cũng theo lời khai của đối tượng, số tang vật trên là pháo hoa nổ mua của một đối tượng không rõ tên, địa chỉ.
Đồn biên phòng Đắc Lao đã hoàn thiện hồ sơ ban đầu, chuyển giao cho công an huyện Đắc Minh.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Kiểm tra phát hiện và tạm giữ số lượng lớn nhang mũi nhãn hiệu nước ngoài.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 11, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với Công an huyện An Phú và Cục Quản lý Thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh Thanh Quyên.
Tại xã Đa Phước, huyện An Phú do bà Trịnh Kim Quyên, trú tại huyện Châu Phú làm đại diện.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong kho có 5.040 hộp nhang muỗi xuất xứ nước ngoài.
Không có dán tem phụ nhãn tiếng Việt.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Quyên không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp để chứng minh số nguồn gốc hàng hóa trên.
Vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Trước thông tin cạn vé máy bay dịp Tết chỉ còn vé hạng thương gia với giá đắt đỏ đang gây hoang mang dư luận.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam khẳng định thông tin cạn vé máy bay dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Chỉ còn vé hạng thương gia là không chính xác.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 11, kiểm tra nhanh trên các trang bán vé trực tuyến.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết hiện vẫn còn nhiều ghế trống đang chờ đặt trên chặng bay nóng là Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Cơ quan chức năng đã quản lý chặt chẽ việc công bố giá vé của các hãng hàng không, đảm bảo không vượt quá khung giá quy định hiện hành.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cũng cho hay, trường hợp hành khách nếu phát hiện hãng hàng không mở bán vượt khung giá quy định.
hãy thông báo cho cục hàng không
Cục Hàng không Việt Nam, đơn vị sẽ lập tức tổ chức các đoàn thanh kiểm tra, xử lý nghiêm nếu có vi phạm.
Trong phần tiếp theo của bản tin, xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật trong 24 giờ qua.
Tổng cục Thống kê vừa có báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng đầu năm 2022.
Theo báo cáo CPI tháng 11 năm 2022 tăng 0,39%.
so với tháng mười hai tháng hai nghìn hai mươi một cpi tháng mười một tăng bốn năm mươi sáu so với cùng kỳ năm trước tăng bốn ba mươi bảy

tại kênh bán mẻ truyền thống tỷ lệ hàng viện tài trợ cửa hàng tiện lợi

Tại kênh bán lẻ truyền thống, tỷ lệ hàng Việt tại chợ cửa hàng tiện lợi.
chuyển từ sáu mươi đến sáu mươi tài trợ cửa hàng tiện lợi
Đặc biệt kể từ sau dịch Covid-19 đến nay, đã có 76% người tiêu dùng Việt Nam chuộng hàng nội địa.
Có thể thấy mô hình người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã và đang phát huy hiệu quả.
Và thu hút đông đảo người dân tới mua sắm.
Hơn 90% người tiêu dùng tự xác định khi mua hàng hóa sẽ ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
75% người tiêu dùng khuyên người thân trong gia đình, bạn bè nên mua hàng Việt.
Tỷ trọng hàng Việt tại các chợ chiếm trên 70%.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 11 năm 2022 đạt 596.900 lượt người, tăng 23,2%.
So với tháng trước. Tính chung 11 tháng năm nay, khách quốc tế đến nước ta đạt 2,95 triệu lượt người, gấp 21.
Một lần so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống 11 tháng của năm 2022 ước đạt 536.300 tỷ.
Tỷ đồng, doanh thu du lịch lữ hành.
Một tháng của năm 2022 ước đạt gần 23.000 tỷ đồng, gấp hơn 4 lần so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị, tháng khuyến mại Hà Nội 2022 bắt đầu từ ngày 4 tháng 11 cho đến hết ngày 30 tháng 11.
Là sự kiện trọng tâm trong chuỗi các hoạt động khuyến mại tập trung của thành phố.
Qua đó góp phần kích cầu tiêu dùng, thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của thủ đô những tháng cuối năm.
Ghi nhận của phóng viên kinh tế và tiêu dùng cũng sẽ kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Hào hứng trong mua sắm các mặt hàng tiêu dùng.
Những ngày này, chị Lan cũng như bao người khác tiết kiệm được khá nhiều chi phí.
Công ty có chương trình giảm giá rất là sâu.
Có những sản phẩm giảm tới 50%, có sản phẩm giảm đến 30 đến 35%.
Và những sản phẩm này thì.
Tôi nghĩ rằng là đấy chính là một trong số.
Việc giảm giá đó thì là một trong số những yếu tố để kích cầu cho người tiêu dùng.
Và làm cho người tiêu dùng hứng thú hơn trong mùa đông năm nay.
Tháng khuyến mại Hà Nội năm nay mở ra cơ hội cho người tiêu dùng.
Tham gia trải nghiệm mua sắm tại hơn 1.000 điểm khuyến mại.
Là các chuỗi hệ thống của cửa hàng.
Để kích cầu tiêu dùng, các doanh nghiệp tham gia không đặt nặng vấn đề doanh thu.
Mà mục tiêu là được nhiều người biết đến thương hiệu.
Được sự chỉ đạo của Sở.
Công Thương cũng như là Bộ Công Thương.
Thì chúng tôi tham gia chương trình hội chợ vàng khuyến mãi.
Thì chúng tôi đã giảm giá tất cả các mặt hàng.
Để giới thiệu đến người tiêu dùng.
Trong tuần vàng khuyến mại này.
Hầu hết các sản phẩm được giảm giá khuyến mại 3 đến 5.
Để cho kích cầu người tiêu dùng.
Và người tiêu dùng được sử dụng những sản phẩm hàng Việt Nam chất lượng.
Ngoài các chương trình khuyến mại của riêng cho dịp Black Friday.
Chúng tôi còn có rất nhiều cái chương trình khuyến mại.
Đặc biệt là ưu đãi cho khách hàng.
Mua hàng quen thuộc với cửa hàng Lumia.
Và ngoài ra, tiếp sau này chúng ta sẽ có chương trình khuyến mãi của tháng 12 sắp tới.
Giảm giá các sản phẩm áo sơ mi, quần chân váy.
Để phù hợp với xu hướng mua hàng sắp tới.
Cũng như là chính sách của nhà nước.
Với tháng khuyến mại, các mặt hàng thiết yếu, hàng tiêu dùng.
Thu hút được sự tham gia của các doanh nghiệp cung ứng.
Cũng như mua sắm của người dân.
Tôi cho rằng nó cũng là một cái hình thức tốt.
Mà Bộ Công Thương cũng có thể xem xét.
Để mà có thể tính toán những cái gói gọi là khuyến mại.
Cho các doanh nghiệp trong các thời gian tiếp sau.
Được biết, Bộ Công Thương đã sử dụng các ứng dụng công nghệ hỗ trợ người tiêu dùng.
Truy xuất nguồn gốc, kiểm tra thông tin sản phẩm.
Để từ đó bảo đảm quyền lợi cũng như xây dựng niềm tin của người tiêu dùng.
Vào tháng khuyến mại quốc gia.